Khoảng 10 năm trước, giới mê xe máy ở thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái chắc hẳn ai cũng biết đến tiếng của Hùng Ga.
Một người đam mê xe gắn máy và cũng là một phượt gia cực chất.
Tên đầy đủ của ông ta là Đặng Đình Hùng, sinh năm 1946, trú tại tổ 5, phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái.
Nghề nghiệp chính của ông ta là điều hành một đại lý buôn bán ga và bếp ga.
Mặc dù cửa hàng có vẻ không đông khách cho lắm, song ông chủ lại tỏ ra rất hào sảng.
Người làm công ở đây luôn được đối xử tử tế và trả lương hậu hĩnh.
Đặc biệt Hùng Ga hay Hùng đam mê xe, tuy tuổi còn trẻ, song lại có một thú đam mê khá tin là thích cưỡi xe máy đi du lịch bụi.
Hùng có ít nhất 4 chiếc xe máy, một chiếc Yamaha Jupiter.
Một chiếc Dream Chiến, một chiếc Honda A Còng và một chiếc CD Bentley GL 125.
Hùng thường xuyên có những chuyến phượt lên các tỉnh vùng cao Tây Bắc như Sơn La, Điện Biên, Lai Châu.
Tuy nhiên, hầu như mọi chuyến của ông ta đều độc hành.
Đầu tháng 2 năm 2024, nhiều người dân ở phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái thấy xuất hiện khá nhiều người lạ, lảng vảng ở khu vực tổ 5.
Đặc biệt có hai người đàn ông tầm ngoài 30 tuổi cưỡi xe.
Honda DD đỏ trông giống hai gã lái buôn liên tục lượn lờ nhiều ngày.
Có người dân cảnh giác đã báo lên công an khu vực, mấy anh công an chỉ cảm ơn và cười.
Cho đến đầu tháng 3 năm 2004, nhiều bạn bè, người yêu thích chơi xe ở Yên Bái đều bàng hoàng khi nghe tin Hùng Ga chính là một trong những mắt xích lớn trong đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Mỗi chuyến phượt lên vùng cao của Hùng.
Cũng đồng thời là chuyến vận chuyển heroin từ Lóng Luông, Vân Hồ, Sơn La về xuôi.
Tất cả những chuyến hàng trắng đều được lấy từ bản Tà Dê, Lóng Luông, đại bản doanh của trùm ma túy Sông A Gia.
Để bắt được Đặng Đình Hùng không phải là việc dễ dàng. Hắn thừa kinh nghiệm để đối phó với lực lượng công an.
Lúc nào cũng cảnh giác cao độ và đặc biệt luôn lận lưng một khẩu K59 và lựu đạn.
Chính vì thế, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra đã phải thực hiện liên hoàn các biện pháp nghiệp vụ.
Để có thể khiến con cáo già này sa lưới.
Trước đó vào tháng 1 năm 2004, ông trùm Sống A Gia đã bị bắt sống sau cuộc chạm trán nảy lửa với lực lượng điều tra công an thành phố Hà Nội.
Chuyên án 249C được mở đầu bằng việc tháng 8 năm 2003, Công an huyện Thanh Trì tổ chức bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Khánh, sinh năm 1966.
trú tại quận Đống Đa, Hà Nội và Đinh Mạnh Cường.
Sinh năm 1964, trú tại thị trấn Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cả hai đều bị bắt giữ về hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Tài liệu điều tra cho thấy Cường là đối tượng vận chuyển ma túy từ Sơn La về Hà Nội cho Khánh tiêu thụ.
Từ hai mắt xích này, tiếp tục điều tra mở rộng thấy hé lộ một đường dây ma túy lớn từ Tây Bắc về Hà Nội.
Công an huyện Thanh Trì đã báo cáo lên công an thành phố Hà Nội và chuyên án được xác lập.
Cũng qua khai thác những đối tượng, kết hợp với tài liệu trinh sát đã thu thập được, chân tướng của ông trùm đường dây đã lộ diện.
Bí mật đột kích vào hang ổ của ông trùm tại bản Tà Dê, Lóng Luông, Vân Hồ, tỉnh Sơn La vào đêm ngày 13 tháng 1 năm 2004.
Các trinh sát đã khống chế được Rồng A Gia và một đồng bọn người Lào của hắn.
Lực lượng phá án cũng thu giữ tại chỗ 29 bánh heroin, 800 viên hồng phiến, một khẩu súng kíp và một khẩu côn.
Và nhiều tài liệu ghi chép của việc buôn bán ma túy.
Ngay sau đó, tên sói già và đồng bọn cùng hòm tang vật đã bị các trinh sát áp giải rời bản Tà Dê.
Lúc này trời đã rạng sáng, đám người cảnh giới của ông trùm dọc theo con đường độc đạo vào bản đã phát hiện được.
Lực lượng truy bắt và từ trên vách núi chúng đã dùng súng chĩa thẳng vào các trinh sát nhằm giải thoát cho ông trùm.
Tổ công tác nhanh trí điều một chiếc xe công nông.
Từ đỉnh dốc Lũng Xá, các trinh sát bám ở hai bên thành xe, bắn yểm trợ để chiếc xe ra khỏi bản được an toàn.
Cho đến khoảng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 1, Dòng A Gia và đồng phạm đã được áp giải an toàn về đến trụ sở công an thị trấn Mộc Châu.
Vào buổi chiều cùng ngày đã được dẫn giải về Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Sông A Gia đã khai ra rất nhiều đối tượng trong đường dây mua bán của hắn, đặc biệt là tên Hồng, tức là Đặng Đình Hùng.
Có thể nói, Hùng là đầu mối chính vận chuyển ma túy từ Tây Bắc về Hà Nội.
Mỗi lần lên Sơn La, Hùng ních chật căng heroin trong chiếc ba lô rồi mới về.
Cũng chính Hùng đã tặng cho Giao một chiếc điện thoại di động hiệu Samsung và một sim điện thoại Viettel để tiện liên lạc.
Vì trong bản không có sóng điện thoại, chúng hẹn trước với nhau, cứ cuối tuần ra lại trèo lên đỉnh núi.
Ở đó mới có sóng điện thoại để nhận cuộc gọi đặt hàng từ.
từ năm hai nghìn đến khi bị bắt đã có vài chục lượt hùng mò vào tận bản tà dê để nhận hàng từ ra
Đến khi bị bắt, đã có vài chục lượt Hùng mò vào tận bản.
thực ra việc buôn bán trái phép ma túy của hùng đã lọt vào tầm ngắm của công an tỉnh yên bái công an thành phố hà nội và cả cục cảnh sát điều tra tội phạm với ma túy bộ công an
Việc buôn bán trái phép ma túy của Hùng đã lọt vào tầm ngắm của Công an tỉnh Yên Bái, Công an thành phố Hà Nội và cả Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đội điều tra trọng án tiếp tục được giao nhiệm vụ truy bắt các đối tượng chính trong đường dây.
Và những tài liệu mà trinh sát thu được về đối tượng Hùng ngày càng nhiều.
Hai gã lái buôn đi xe DD đỏ chính là Thượng tá Nguyễn Việt Cường, nguyên là đội trưởng đội điều tra trọng án.
Và Thượng tá Ngô Văn Đáp, nguyên là Phó đội trưởng đội điều tra trọng án.
Hùng có thể hình to cao lực lưỡng, hắn cao trên 1m8, bắp chân của hắn to như bắp chuối, còn cổ tay to ngang ống tre.
Vốn là kẻ buôn bán ma túy lọc lõi, hắn luôn thủ theo vũ khí nóng để sẵn sàng sống cùng sống, chết cùng chết với lực lượng điều tra.
Không ít lần, các trinh sát công an tỉnh Yên Bái tổ chức quây bắt mà đều phải ra về tay không.
Hùng có hai chỗ ở, một là tổ 5 phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái.
Và chỗ kia là ở phường Phụng Châu, Chương Mỹ, Hà Nội.
Sau một thời gian trinh sát cả hai nơi ở của hắn, Thượng tá Cường bàn với anh Đáp rằng ngôi nhà của Hùng ở Chương Mỹ nằm gần một quả đồi.
Ngay bên cạnh là sông Đáy, phía sau nhà cũng có rất nhiều đường ngang ngõ tắt không thuận lợi cho mai phục.
Hai anh em quyết định sẽ tổ chức giăng lưới tại khu vực hắn hay buôn bán tại thành phố Yên Bái.
Với bộ dạng là hai tay buôn đồ lâm sản, hai anh Cường và Đáp.
Nhiều lần có mặt tại cửa hàng bán ga của Hùng, song đều không thấy bóng dáng của hắn đâu.
Theo thượng tá Đáp, sau một thời gian trinh sát kỹ về Hùng.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra phát hiện hắn có tên cúng cơm là Gấm. Hùng chỉ là cái tên khi giao dịch ma túy.
Đồng thời không những có thể hình lực lưỡng, giỏi võ nghệ mà Hùng có luôn thủ sẵn súng, lựu đạn để đối phó với cơ quan công an.
Chính vì vậy, phương án là làm sao để tóm gọn được đối tượng được vạch ra rất kỹ lưỡng.
Giữa tháng 2 năm 2004, tổ công tác nhận được thông tin từ quần chúng nhân dân, tên Hùng xuất hiện tại nhà của hắn ở Phụng Châu.
Thượng tá Đáp tiếp tục hóa trang là dân đi buôn, có mặt tại Chương Mỹ.
Sau nhiều ngày theo dõi mật phục, sáng ngày 17 tháng 2 năm 2004, một nguồn tin báo là tên Hùng vừa đi đâu về nhà.
Lập tức tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra thực hiện kế hoạch bắt hắn.
Thời điểm năm 2004, việc thu thập bản ảnh của đối tượng rất khó nên việc xác định chính xác con mồi là không dễ.
Nếu bắt hụt, đối tượng thấy động bỏ trốn thì công sức bao ngày sẽ trôi sông biển cả.
Cũng vì thế mà yếu tố bí mật bất ngờ được giữ đến phút chót.
Hai ông buôn ngô lảng vảng trước cửa nhà tên Hùng, vừa thấy hình dáng lênh khênh của hắn, nhanh như cắt cả hai nhảy bổ vào.
Cùng lúc, thượng tá Đáp hô lớn, anh Gấm.
Nghe thấy có tiếng người gọi đúng tên Cúng Cơm.
Hùng liền quay ra, vâng, các anh tìm tôi.
Đúng hắn rồi.
Thượng tá Đáp lập tức rút khóa số 8 bập vào cổ tay trái, đồng thời giữ chặt tay phải của hắn đang đút trong túi quần, phòng trường hợp hắn ném lựu đạn.
Rất may lần này, tên Gấm chủ quan không mang theo vũ khí nóng.
Khi bập khóa số 8 vào tay gấm, tôi thực sự bất ngờ vì cổ tay hắn to quá khổ.
Phải đẩy hết cỡ răng cưa của khóa.
Số 8 mới có thể nuốt trọn được.
Và cũng rất may mắn khi hắn bị bất ngờ nên không đối phó.
Chứ nếu bình thường một mình hắn có thể xơi được ba người như tôi.
Thượng tá Đáp nhớ lại.
Tiếp đó, hai gã buôn gỗ kẹp đối tượng Hùng lên xe đê đê đỏ.
Đưa hắn ra trụ sở công an xã Phụng Châu làm thủ tục bắt giữ, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở.
Cơ quan công an đã thu được nhiều tài liệu có giá trị chứng minh tội phạm.
Như chiếc xe máy thường đi nhận hàng.
Chiếc cân tiểu ly còn dính heroin.
Sau đó Hùng được di lý về phòng cảnh sát điều tra.
Vừa nhìn thấy Hùng, lập tức mặt Sồng A Gia biến sắc.
Hắn đổ sụp xuống như một cây chuối bị phạt ngang thân.
Sơn La là địa bàn trọng điểm phức tạp về tội phạm và tệ nạn ma túy.
Trong đó, Lóng Luông, huyện Vân Hồ được coi là điểm nóng của điểm nóng.
Lúc cao điểm, tội phạm ma túy hình thành các toán.
Nhóm có vũ trang vận chuyển, mua bán ma túy qua biên giới.
cuộc chiến chống ma túy lên đến đỉnh điểm trong năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Và dần hạ nhiệt nhờ một kế hoạch tổng hợp.
Đã thể hiện bản lĩnh, trí tuệ, dũng cảm của lực lượng công an.
Xã Lóng Luông thuộc huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Nơi được mệnh danh là thánh địa ma túy của tỉnh giáp danh.
Với các xã Hang Kia, Bà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Vào xã Lóng Luông chỉ có một con đường độc đạo hiểm trở.
Một bên là rừng, một bên là vực thẳm.
Vì thế, bất cứ người lạ nào vào Lóng Luông.
Đều không qua được mắt của những đối tượng buôn bán ma túy nơi đây.
Ngoài ra, Lóng Luông còn cách đường biên giới Việt Lào khoảng 15 km.
Với 84% dân số là đồng bào Mông.
Nhiều người có quan hệ họ hàng thân tộc với người dân bên kia biên giới.

Từ lâu, Lóng Luông được ví như yết hầu của khu vực Tam Giác Vàng.
Với số lượng đối tượng ma túy chiếm đến 15% dân số.
Lúc cao điểm, toàn xã có hơn 1.000 hộ dân với 5.295 nhân khẩu.
Nhưng có đến 15% số người nghiện ma túy.
Đối tượng truy nã, thi hành án có biểu hiện phạm tội mua bán ma túy trong diện quản lý.
Với địa bàn hiểm trở, các đối tượng chủ yếu là người anh em họ hàng thân tín với nhau.
Lại có đường biên giới Việt Lào.
Hễ có động hoặc có người lạ khả nghi là các đối tượng có thể theo những cánh rừng già.
Và cao chạy xa bay sang bên kia biên giới ẩn nấp.
Ngoài ra, các đối tượng thường trang bị vũ khí nóng.
Mỗi chuyến hàng đều có hàng chục tên lăm lăm súng áp tải.
Sẵn sàng nã đạn vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Khiến cho cuộc chiến chống ma túy ở vùng này luôn gặp nhiều khó khăn.
Thậm chí có những chiến sĩ đã ngã xuống hy sinh trên mảnh đất này.
Trong cuộc chiến chống ma túy.
Không chỉ là thánh địa mà các ông trùm tập kết hàng.
Lóng Luông cũng được chọn là nơi trốn truy nã của các ông chủ ma túy.
Sơn La là một tỉnh vùng núi phía Tây Bắc.
Có 250 km đường biên giới tiếp giáp với hai tỉnh Luông Pha Băng và Hủa Phăn của Lào.
Địa hình núi cao hiểm trở lại được bao bọc bởi những cánh rừng già.
Với hơn trăm con đường mòn tiểu ngạch đã khiến tuyến biên giới Tây Bắc.
trở thành một tỉnh khó khăn

có hơn trăm con đường mòn tiểu ngạch đã khiến tuyến biên giới tây bắc trở lại được bao bọc bởi những cánh rừng già

Đặc biệt xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ được cho là thủ phủ về ma túy.
Khi toàn xã có hàng trăm đối tượng liên quan đến việc mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đỉnh Pha Luông, nóc nhà của cao nguyên Mộc Châu.
Quanh năm mây mù bao phủ, đường lên rất khó khăn hiểm trở.
Ít người có thể tiếp cận được.
Có thể vì lẽ đó mà nơi đây trở thành địa điểm thuận lợi nhất.
Mà bọn tội phạm ma túy chọn để giao nhận hàng.
Hàng đêm lại có những đoàn.
Người vượt biên mang theo hàng trắng vào nội địa.
Bọn chúng thường đi thành tốp, mỗi nhóm từ 5 đến 10 đối tượng.
Có nhóm lên đến 30 đối tượng mang theo ba lô.
Mỗi ba lô có khoảng 20 bánh heroin vận chuyển ma túy vào nội địa.
Tại những con đường mòn lên đỉnh núi đều có chim lợn.
Nếu thấy nghi ngờ, chúng sẽ báo cho những tên vận chuyển ma túy ém hàng.
Nguồn ma túy được tuồn từ Lào qua dãy núi Pha Luông.
Đi cắt rừng theo các con đường mòn nhỏ hẹp.
Tỏa ra.
Qua xã Triềng Sơn, Đông Sang, huyện Mộc Châu.
Tân Xuyên huyện Vân Hồ và các xã Triềng Xuân, Xuân Nha, Vân Hồ.
Rồi vào xã Lóng Luông.
Hay thẩm lậu vào các vùng phụ cận thuộc huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Để tránh bị phát hiện, bọn chúng chọn các hang đá trong rừng sâu.
Lập nên các lán trại buôn bán ma túy.
Mỗi lán trại như vậy đều được canh chừng nghiêm ngặt và cẩn mật.
Chúng sẵn sàng xả súng nếu bị phát hiện.

Điểm hoạt động và giao hàng của chúng cũng được thay đổi liên tục.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Khi thấy động, chúng liền rút về trong rừng sâu bên kia biên giới.
Án binh bất động chờ thời cơ.
Theo cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bằng phép tính cơ học có thể thấy mỗi tuần lượng ma túy thẩm lậu.
Vào xã Lóng Luông và xã Hang Kia, Pà Cò hàng trăm bánh heroin.
Thời điểm tội phạm ma túy hoạt động mạnh.
Thì số ma túy thẩm lậu vào trong nội địa.
Có thể lên tới hàng nghìn bánh heroin.
Các ông trùm thường gọi đây là con đường tơ lụa, hoạt động buôn bán ma túy.
Một lãnh đạo công an huyện Vân Hồ cho biết.
Để được vào bản Lũng Xá và Tà Dê của xã Lóng Luông không đơn giản.
Nếu có việc muốn vào đó thì phải thông báo với chính quyền xã trước từ 2 đến 3 ngày.
Và khi đi thì có người trong bản đưa đi.
Lũng Xá Tà Dê như một lãnh địa của tội phạm ma túy.
Nếu không có mối quan hệ.
Quen biết thì không vào bản được.
Nếu vào đó thì không ai có thể đảm bảo được sự an toàn về tính mạng và tài sản.
Bởi đây là địa bàn mà hàng chục đối tượng mua bán ma túy trốn nã ẩn nấp.
Ngay khi vào bản, chỉ vài phút sau.
Những chiếc xe máy chở từng cặp đôi thanh niên với trang bị súng lập tức xuất hiện và bám theo.
Một vị cán bộ cho biết.
Lãnh đạo công an tỉnh Sơn La cho biết.
Hang Kia Bà Cò và Lóng Luông tạo thành một vùng lõm.
Anh em trinh sát ma túy gọi đây là chảo lửa ma túy vùng biên.
Đồng bào ở đây 100% là người đồng bào dân tộc Mông.
Họ có mối quan hệ họ hàng và nhiều mối quan hệ khác.
Tạo một mối quan hệ xã hội rất khăng khít.
Mặc dù lực lượng chức năng tập trung đánh mạnh.
Tuy nhiên, hoạt động của tội phạm ma túy vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Các đường dây mua bán vận chuyển ma túy hoạt động khép kín.
Vẫn lén lút hoạt động với thủ đoạn rất tinh vi và cực kỳ manh động liều lĩnh.
Khó nhất cho lực lượng đấu tranh với tội phạm ma túy là triển khai lực lượng vào vùng này rất khó.
Vì họ tạo vỏ bọc vững chắc, tội phạm ma túy khi bị bắt thường án kịch khung.
Do vậy, chúng xác định sẵn sàng xả súng chống trả khi có người cản đường.
Thủ đoạn của loại tội phạm này ngày một tinh vi.
Bởi thế để phá thành công một chuyên án có khi mất hàng tháng trời, thậm chí hàng năm xác lập.
Trưởng thành từ lính trinh sát.
Thiếu tướng Mai Hoàng đã tham gia và chỉ đạo triệt phá hàng trăm chuyên án về hình sự và ma túy.
Trực tiếp trinh sát và điều tra, khám phá nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tội phạm mua bán người, khám phá nhiều vụ trọng án giết người, cướp tài sản, bắt cóc con tin.
Trong đó phải kể đến vai trò chỉ huy tổ công tác đặc biệt tham gia 9 trên 9 giai đoạn của chuyên án 279.
Sáu lần vào rừng trinh sát và đấu tranh với các toán.
Nhóm đối tượng có vũ.
trường thanh tư lính trinh sát và điều tra khám phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới từ năm hai nghìn mười bốn đến năm hai nghìn mười bảy
Bắt giữ hàng chục đối tượng, thu giữ gần 500 bánh heroin, 36.000 viên ma túy cùng hàng chục khẩu súng các loại.
Trực tiếp tham gia bắt tử tù đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Văn Tình, bỏ trốn khỏi trại giam T16 năm 2017.
Trực tiếp tham gia từ khâu lập án, trinh sát, đấu tranh phá chuyên án, truy bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Gần 20 năm mặc cảnh phục, Thiếu tướng Mai Hoàng không thể quên những bữa cơm nắm chấm muối ớt xanh lót dạ cùng đồng đội.
Nhớ những ngày 28, 29 tháng Chạp, khi những gia đình khác quây quần cùng nhau sắm sửa, dọn dẹp nhà cửa đón Tết.
Thì các anh vẫn chiến đấu trong rừng sâu hay lênh đênh trốn sông nước để làm án.
Người chỉ huy trưởng trưởng thành từ lính trinh sát.
Nhớ rõ và rừng, tổng cộng 100 lần, nhưng chỉ đánh thành công 57 trận.
Có những trận mật phục cả tuần song không triển khai được vì nhiều lý do.
Có lần do thời khắc quyết định, như trận đánh số 28 mùa đông năm 2015 mà cả đời anh không bao giờ quên được.
Năm ấy, tổ công tác đặc biệt mang theo cuốc, xẻng đào công sự làm nơi mai phục.
Thâu đêm, họ sấn từng xẻng đất núi chắc đanh.
Có chiến sĩ tứa máu tay nhưng không dám hé răng kêu nửa lời.
Công sự đào xong, cả tổ vào vị trí chờ đợi cho đến ngày thứ ba.
Khoảng 2 giờ sáng, họ phát hiện một người phụ nữ dân tộc soi đèn pin, theo sau là bé gái chừng 5 tuổi.
Cả hai đi chân trần, trinh sát báo về, chị ta vừa mang đồ ăn tiếp tế cho nhóm buôn ma túy.
Nghỉ ngơi xong, chúng đi rất nhanh.
ngang vị trí người phụ nữ
Ngang vị trí người phụ nữ và đứa trẻ nọ, rơi ngay vào tầm ngắm của xạ thủ.
Thiếu tướng Mai Hoàng khẳng định khi ấy, sẵn hỏa lực và công cụ trong tay, lực lượng hoàn toàn khống chế được nhóm buôn ma túy.
Ngón tay đặt trước cò súng nhiều lần muốn siết, nhưng ống ngắm của nòng súng hướng về đôi chân trần của cháu nhỏ.
Anh không thể hạ lệnh xiết cò.
Tổ công tác vượt qua cảm xúc tiêu diệt tội phạm lập công, cuối cùng không nổ súng.
Sau tiếc nuối, chỉ còn lại sự căm thù tội phạm.
Có lần trong rừng sâu, lực lượng chức năng thậm chí bị tội phạm ma túy liều lĩnh truy kích lại.
Anh kể, nhớ rõ đó là một cảm xúc cực kỳ đau đớn khi người chiến sĩ công an lại bị bọn tội phạm truy kích chính trên mảnh đất của mình.
Nhưng đau lòng nhất là trận đánh chứng kiến đồng đội hy sinh.
Càng tâm tư khi thấy người thân khóc ngất nhận tấm bằng Tổ quốc ghi công.
Anh tự nhủ, biết đâu một ngày.
Người lên nhận bằng Tổ quốc ghi công cũng chính là cha mẹ mình.
Nhưng nếu có ngày không may mắn ấy thì chúng tôi cũng cảm thấy đó là vinh quang.
Thiếu tướng Mai Hoàng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Khẳng định không để tội phạm ngang nhiên xâm phạm lãnh thổ buôn bán trái phép chất ma túy.
Gói muối mặn ớt cay như là thông điệp giáo dục nhắc nhở rằng.
Danh dự người công an là điều thiêng liêng nhất.
Danh hiệu, huân huy chương nhận được đều vinh dự để rồi xếp lại và coi như là kỷ niệm đẹp để tiếp tục phấn đấu.
Trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy, các đối tượng hoạt động ngày càng manh động.
Liều lĩnh với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Các đường dây ma túy thường hoạt động khép kín, lợi dụng các mối quan hệ gia đình.
Kinh tế ràng buộc chặt chẽ với nhau hoặc lôi kéo người nghiện nhiễm HIV/AIDS cùng tham gia.
Phát hiện được nguồn tin đã khó.
Thu thập tài liệu chứng minh hành vi tội phạm của bọn chúng còn khó khăn và gian nan hơn.
Để nhận diện đúng những phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ động phối hợp, nắm chắc tình hình.
Kết hợp phòng ngừa nghiệp vụ với phòng ngừa xã hội.
Xác lập các chuyên án và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh không khoan nhượng.
Chính vì vậy, những chiến sĩ phải thực sự bản lĩnh, mưu trí và dũng cảm.
Mỗi chuyên án khi xác lập.
Đều được tính toán thật tỉ mỉ, thận trọng phương án đấu tranh, vây bắt đối tượng.
Sử dụng các trinh sát dày dạn kinh nghiệm và sự phối hợp chặt chẽ của nhiều lực lượng để đảm bảo thành công.